Được xem là ở trong tâm bão số 4, tỉnh Quảng Trị đã bị thiệt hại nhiều về nhà cửa, cây cối và hoa màu.
Bão số 4 cũng đã làm đổ gãy hàng chục cột điện cao thế và hạ thế, gây mất điện ở một số địa phương ven biển ở vùng đồng bằng.
Ngay sau khi bão đi qua, ngành điện lực Quảng Trị đã tập trung nhân lực và vật lực để khắc phục thiệt hại do bão số 4 gây ra.
Tại khu vực huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, bão số 4 đã làm đổ và gãy hơn 15 cột điện trung áp và hạ áp.
Ngay sau khi bão tan, công ty điện lực Gio Linh đã huy động toàn bộ nhân lực, vật lực để khắc phục sự cố do bão. Là ngày nay là trời nắng tạnh cho nên là cái thời tiết rất hỗ trợ, cho nên là được sự chỉ đạo của đơn vị thì cũng phải tăng cường là thuê thêm xe của nhà ngoài để.
Bão số 4 cũng đã làm đổ và gãy hơn 50 cột điện trung áp hạ áp, làm mất điện cục bộ tại 1.200 trạm biến áp.
Ở 9 huyện thị trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Trị với 123.000 khách hàng bị ảnh hưởng. Trong quá trình triển khai khắc phục sự cố, ngành điện lực Quảng Trị đã gặp một số khó khăn. Triển khai khắc phục sự cố sau bão thì có một số là vị trí đường dây hạ áp mà đi qua của địa bàn của dân cư, sau khi nó bị đổ xuống thì mình đến để cải tạo thi công lại thì cũng bị vướng mắc về mặt bằng. Chúng tôi sẽ có cái đầu tư mà lưới điện.
Có bọc để mà khi có cái việc mà cây đập vào đường dây thì nó không xảy ra mất điện.
Thứ hai nữa là chúng tôi sẽ tăng cường cùng với địa phương để giải quyết hành lang tuyến một cách tốt nhất.
Chúng tôi tìm những cái điểm xung yếu có thể mà xảy ra những cái bất thường.
Và thứ hai nữa là kiểm tra thường xuyên các trạm biến áp, các đường dây hạ thế.
Đến thời điểm hiện tại, ngành điện lực Quảng Trị đã cơ bản xử lý hoàn thiện các đường dây cao thế.
Trung và hạ thế trạm biến áp.
Và đã cấp điện trở lại cho người dân.
Qua sự việc trên cho thấy, công ty điện lực Quảng Trị cần tăng cường phối hợp với các ngành chức năng.
Và chính quyền cơ sở để nâng cao hiệu quả xử lý hành lang lưới điện.
Tránh tình trạng cây cối đè lên làm gãy đổ cột điện như bão số 4 vừa qua.